Ban Bí thư vừa có chỉ thị tới các cấp ủy Đảng, chính quyền cần chủ động kế hoạch chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho người dân trong dịp Tết.
Chỉ thị cũng nêu rõ cấm biếu tặng quà Tết dưới mọi hình thức.
Bên cạnh nội dung về chăm lo thật tốt đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân trong dịp Tết, tăng cường quản lý các lễ hội.
Chỉ thị số 40 của Ban Bí thư cũng nêu rõ, tiếp tục thực hiện nghiêm quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Không tổ chức đi thăm, chúc Tết cấp trên và lãnh đạo các cấp.
Thực hiện nghiêm túc chủ trương cấm biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo các cấp dưới mọi hình thức.
Cấm sử dụng ngân sách, phương tiện, tài sản công trái quy định vào các hoạt động lễ hội, vui chơi trong dịp Tết.